Vu cáo nhà nước Việt Nam vi phạm dân chủ nhân quyền, đàn áp tự do tôn giáo, kích động tư tưởng ly khai tự trị trong đồng bào dân tộc thiểu số, với ảo tưởng thành lập một nhà nước riêng tại Tây Nguyên, dưới sự hậu thuẫn tiếp sức của các thế lực phản động bên ngoài.